Tại Hà Nội, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam và Tập đoàn Sumitomo của Nhật Bản.
Đã thực hiện lễ ký kết gói thầu vệ tinh Lotusat 1, thiết bị và đào tạo nhân lực thuộc dự án Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Vệ tinh này sẽ được chế tạo sau lễ ký kết, đánh dấu bước tiến mới trong hành trình làm chủ công nghệ vệ tinh của Việt Nam.
Và đây cũng là vệ tinh radar đầu tiên do Việt Nam sở hữu.
Vệ tinh Lotus Sat 1 có trọng lượng 570 kg, sử dụng công nghệ radar mới nhất với nhiều ưu điểm như phát hiện các vật thể có kích thước từ 1 mét trên mặt đất, khả năng quan sát cả ngày lẫn đêm.
Lotus Sat 1 có thể hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết khí hậu.
Điều này đặc biệt có ý nghĩa ở Việt Nam nói riêng và vùng Đông Nam Á nói chung, do đặc điểm khí hậu nhiệt đới hầu hết thời gian bị che phủ bởi mây và mù.
Dữ liệu ảnh thu nhận từ vệ tinh sẽ đáp ứng nhu cầu cấp bách về nguồn ảnh, cung cấp các thông tin chính xác và kịp thời.
Giúp giảm thiểu tác động của thảm họa thiên nhiên và biến đổi khí hậu, quản lý nguồn tài nguyên thiên nhiên và giám sát môi trường, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.